Số nạn nhân thiệt mạng trong thảm họa động đất xảy ra ở tỉnh Ishikawa, miền trung Nhật Bản đã tăng lên 62 người.
Dự kiến số người thiệt mạng sẽ tiếp tục tăng do nhiều người có khả năng còn mắc kẹt trong hàng nghìn ngôi nhà bị đổ sập.
Hàn Quốc đã bày tỏ đau buồn đối với nạn nhân và gia đình nạn nhân sau trận động đất.
Cũng như khẳng định sự đoàn kết với Nhật Bản trước những thách thức chung mà các nước thuộc vành đai lửa Thái Bình Dương phải đối mặt.
Đồng thời bày tỏ mong muốn hỗ trợ Nhật Bản khắc phục hậu quả do trận động đất gây ra.
Trong khi đó, Trung Quốc cũng gửi lời chia buồn và bày tỏ sự cảm thông đến Nhật Bản cùng những người thiệt mạng và thân nhân của họ.
Lãnh đạo các nước Anh, Canada, Pháp, Italia và Mỹ cũng bày tỏ tinh thần đoàn kết và sẵn sàng phối hợp với Nhật Bản khắc phục hậu quả trận động đất.